Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ hội truyền thống làng gốm Bát Tràng.
Và lễ khai mạc triển lãm gốm sứ tiêu biểu của làng nghề gốm Bát Tràng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, chính sách nghệ nhân đã có.
Nhưng chính phủ sẽ lắng nghe về quy hoạch làng nghề.
Tuy nhiên, những làng nghề có tên tuổi như Bát Tràng còn ít.
Thủ tướng cho rằng chủ trương của mình đúng nhưng vẫn còn nhiều bất cập trong việc xây dựng làng nghề.
Nhất là những làng nghề có truyền thống quý báu.
Vì vậy, việc tôn vinh nghệ nhân, trân trọng nghệ nhân, xây dựng làng nghề.
Đào tạo bồi dưỡng công nhân, nghệ nhân là vấn đề rất quan trọng.
Chính phủ sẽ tạo cơ chế và chính sách pháp luật để làng nghề có quy hoạch và phát triển đồng bộ.
Thủ tướng yêu cầu làng nghề cũng cần phải tìm thị trường để phát huy.
Gìn giữ giá trị nghề nghiệp vốn có của làng nghề Bát Tràng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Thủ tướng yêu cầu xã Bát Tràng cần bảo đảm về môi trường để phát triển bền vững. Đất nước phát triển, làng nghề phát triển.
Cái chú trọng về môi trường sống cho người dân và nhiều vấn đề, kể cả nước thải, rác thải, nước sinh hoạt cho người dân. Tôi hiểu đây có 100% người dân có nước máy chưa? Nếu chưa có thì anh Trung cho cái chủ trương để mà xã hội hóa cái này, làm nước máy cho dân, đúng không? Sạch. Nước thải của cái làng nghề này phải được xử lý làm sao? Rác thải đây thế nào? Không có ni lông bay trên đường phố, trên đường làng ngõ xóm, không có những cái mất vệ sinh ở trên này khác.
Thì vấn đề ở Việt Nam chúng ta, mà tôi nghĩ cũng kể cả cái làng Bát Tràng của chúng ta.
Vấn đề môi trường cũng rất quan trọng.
Mà tôi mong rằng mỗi nhà, mỗi người, mỗi nghệ nhân, mỗi xóm làng của chúng ta chú ý cái vấn đề giữ gìn môi trường sống này.
Thủ tướng cũng yêu cầu cần cải tiến kỹ thuật, áp dụng kỹ thuật mới, thay đổi mẫu mã.
Để bảo đảm thị trường lâu dài, đồng thời yêu cầu thành phố Hà Nội phải gắn làng nghề Bát Tràng với du lịch Hà Nội.
Để làm phong phú hơn du lịch làng nghề ở Việt Nam.
Trong chuyến thăm làng nghề Bát Tràng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cắt băng khai mạc.
Triển lãm làng nghề Bát Tràng và tới thăm gia đình nghệ nhân Trần Độ.